Thưa quý vị và các bạn, tình trạng bắt khách dọc đường, xe dù bến cóc đang là một trong những vấn đề nóng gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn các thành phố lớn hiện nay.
Thực tế này đang đặt ra đòi hỏi phải có những giải pháp tổng thể từ chế tài xử phạt đến quy hoạch bố trí các điểm đón trả khách tạm thời để phục vụ nhu cầu của người dân, chấm dứt tình trạng vi phạm và lập lại trật tự an toàn giao thông tại các thành phố.
Trong chương trình Giao thông kết nối hôm nay, xin bàn về những giải pháp đưa ra để giải quyết tình trạng này.